Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ được hai đối tượng cướp xe máy của chị Lê Thị Trâm.
sinh năm 1982, trú tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Tử Liêm, là nhân viên tổ môi trường Đại Mỗ, chi nhánh Cầu Diễn.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Bùi Quý Dương, sinh năm 2003, trú tại phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và Trịnh Minh Hiếu sinh năm 2002, trú tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Lực lượng công an cũng đã thu giữ tăng vật vụ án. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những tên cướp còn lại để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Như đã đưa tin, khoảng 1 giờ 55 phút ngày 3 tháng 8, chị Trâm là nhân viên môi.
Trường đang dắt xe máy từ ngõ 223 đường Đại Mỗ đến trước cửa nhà số 223 đường Đại Mỗ.
Thì bị một nhóm bốn thanh niên đi trên hai xe máy đi ngược chiều rồi quay lại áp sát đe dọa và cướp đi chiếc xe máy của chị.
Mặc nạn nhân kêu khóc van xin.